Thời gian qua, nhiều bệnh viện có chất lượng chuyên môn rất tốt, nhận được sự tin tưởng và khen ngợi của người dân.
Nhưng vì một vài sự cố mà đã làm ảnh hưởng đến uy tín của cả ngành.
Nếu bệnh viện không quản lý được toàn diện chất lượng của các dịch vụ, rất có thể những sự cố như vậy sẽ còn lặp lại.
Theo Bộ Y tế, trước đây, ngành y tế chỉ tập trung vào đào tạo về chuyên môn, chưa chú trọng đào tạo quản lý bệnh viện.
Hiện nay, bệnh viện công lập phải tự chủ tài chính.
Do đó, người đứng đầu bệnh viện cần được đào tạo về cả quản lý chất lượng khám chữa bệnh cũng như nhân lực, tài chính và trang thiết bị y tế.
Quản lý bệnh viện đòi hỏi sự tỉ mỉ, toàn diện và lấy bệnh nhân làm trung tâm.
Phải thay đổi từ việc không để bệnh nhân phải chờ đợi lâu, bố trí ghế ngồi chờ tại phòng khám, trang bị xà phòng rửa tay và vệ sinh bệnh viện sạch sẽ.
Đặc biệt, điều mà công ty quản lý bệnh viện cần hướng đến cuối cùng là chăm sóc toàn diện cho bệnh nhân, làm hài lòng người bệnh.
Người bệnh được hài lòng khi được điều trị đỡ bệnh, khỏi bệnh, được tiếp đón chăm sóc tử tế ân cần, được công khai minh bạch về tiền viện phí.
Khóa đào tạo lãnh đạo bệnh viện năm 2019 sẽ diễn ra trong một tuần với sự tham gia của lãnh đạo các bệnh viện thuộc các tỉnh phía Bắc.